Trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cần sớm có phương án.
Quy hoạch sắp xếp các phương tiện khi tham quan tại bán đảo Sơn Trà để giảm thiểu tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, du khách cần phải tuân thủ và chấp hành đúng quy định khi tham quan tại đây để tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Đối với anh Trần Long Khải, người dân trực tiếp tham gia ứng cứu đã tử vong.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đến thăm viếng, động viên và ủng hộ gia đình nạn nhân số tiền 10 triệu đồng để an táng.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Xảy ra vụ tai nạn giữa xe đầu kéo và xe tải làm hai người bị thương, giao thông ùn tắc nghiêm trọng.
Thời điểm trên, xe đầu kéo biển số 51C49285 di chuyển từ trong công ty sắt ra quốc lộ 1.
Cùng lúc này, xe tải biển số 51C58876 chạy trên quốc lộ 1 hướng từ An Sương về An Lạc đến tông trúng.
Vụ việc khiến xe tải biến dạng phần cabin, vỡ thùng, tài xế và phụ xe kẹt trong cabin được người dân giải cứu ra ngoài.
Tại hiện trường, hai phương tiện nằm chiếm phần lớn diện tích mặt đường, khiến giao thông qua khu vực ùn ứ dài nhiều km.
Để phục vụ chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt kỷ niệm 74 năm ngày Quốc khánh 2 tháng 9.
Từ 18 giờ tới 28 giờ, 22 giờ tối ngày 30 tháng 8, tại đường Nguyễn Huệ, quận 1 sẽ cấm xe cộ lưu thông.
Lộ trình thay thế được Sở Giao thông Vận tải tp hcm điều chỉnh như sau.
Đối với hướng đi từ Lê Thánh Tôn tới Tôn Đức Thắng có hai lộ trình.
Lê Thánh Tôn Đồng Khởi Tôn Đức Thắng và Lê Thánh Tôn Nam Kỳ Khởi Nghĩa Hàm Nghi Tôn Đức Thắng.
Đối với hướng đi từ Tôn Đức Thắng tới Lê Thánh Tôn có hai lộ trình.
Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi, Pasteur, Lê Thánh Tôn và Tôn Đức Thắng, Công trường Mê Linh, Hai Bà Trưng, Lê Thánh Tôn.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố, để đảm bảo an toàn giao thông và phục vụ nhu cầu đi lại.
Trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, thì từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 9.
Tất cả các công trình có tổ chức đào đường vỉa hè trên địa bàn thành phố sẽ tạm ngưng thi công.
Các công trình có rào chắn chiếm dụng mặt đường cũng phải thu dọn, đảm bảo vệ sinh và an toàn.
Thưa quý vị,
Việc tập trung phản đối chính sách thuế mới của công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Việt Nam.
Vào ngày 27 tháng 8 vừa qua của hàng chục tài xế GrabBike.
Thì đến ngày hôm nay, ngày 28 tháng 8, đã có thêm hàng loạt tài xế Grab cùng nhau.
Làm đơn gửi tới các cơ quan chức năng kiến nghị về việc thu thuế của công ty này.
Nội dung đơn kiến nghị của cả tài xế GrabCar và GrabBike tập trung vào hai điểm.
Thứ nhất, việc công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Việt Nam đưa ra thông báo.
Về việc thực hiện nghĩa vụ thuế năm 2019 với đối tác tài xế Grab hai bánh.
Là bất hợp lý khi thông báo sẽ thu 60 đồng mỗi ngày đối với các tài xế xe hai bánh.
GrabBuy, GrabExpress và GrabFood đạt doanh thu trên 100 triệu đồng tính từ đầu năm.
và có khả năng cao sẽ đạt doanh thu một trăm linh triệu đồng trong năm hai nghìn hai mươi
Theo Grab, 60.000 đồng chỉ là con số ước tính, cuối năm sẽ tính toán lại mức thuế.
Mà tài xế phải nộp. Nếu mức thuế cao hơn số tiền Grab đã thu, doanh nghiệp này.
Sẽ tiếp tục trừ cho đến khi đủ hoặc hoàn lại tiền cho đối tác trong trường hợp thừa.
Nhiều đối tác tài xế của Grab cho rằng đây cũng là một hình thức chiếm dụng vốn.
Từ bất bình trên, các tài xế cũng thông báo với nhau hiện tiền thuế từ năm 2016 đến năm 2018.
Đã có kết quả hoàn thuế nên liên hệ với công ty Grab và cơ quan thuế để làm thủ tục.
Nhận lại tiền hoàn thuế thu nhập cá nhân của mình.
Trong một diễn biến khác, hiện Cục Thuế tp Hcm đang tiến hành thanh tra thuế của công ty.
Trách nhiệm hữu hạng Grab Việt Nam để làm rõ những vấn đề liên quan.
Thưa quý vị, sau 2 năm khởi công, dự án xây dựng cầu Bưng thuộc phường Bình Hưng Hòa.
Quận Bình Tân vẫn chưa thể hoàn thành vì vướng mặt bằng.
Do công trình thi công kéo dài với lô cốt rào chắn gây nên tình trạng.
Ùn tắc giao thông nghiêm trọng vào giờ cao điểm.
Công trình xây dựng cầu Bưng được khởi công vào tháng 7 năm 2000.
Theo thiết kế, cầu bắc qua kênh Tham Lương tổng chiều dài 560 mét.
Cầu được xây dựng để giảm tải giao thông cho đường Lê Trọng Tấn.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 514 tỷ đồng và dự kiến hoàn thành sau 20 tháng thi công.
Tuy nhiên, đến nay công trình thực hiện khoảng 20% khối lượng với một số hạng mục chính.
Do lô cốt thi công chiếm phần diện tích lớn trên đường khiến tình trạng ủng tắc giao thông nơi đây ngày càng nghiêm trọng.
Vào giờ tan tầm, các phương tiện ô tô, xe máy xếp hàng dài chờ nhau để qua khu vực này.
Vì mỗi ngày lưu lượng phương tiện đi từ hướng quốc lộ 1 về đường Tân Kỳ Tân Quý rất đông.

Qua tìm hiểu được biết, dự án xây dựng cầu Bưng chậm tiến độ khoảng một năm nay.
Nguyên nhân là do phía quận Tân Phú vẫn chưa giải tỏa hai doanh nghiệp trong khu công nghiệp Tân Bình.
Cùng với việc công trình vừa thi công để đảm bảo an toàn giao thông.
Vừa phải phối hợp di dời công trình kỹ thuật trong điều kiện chật hẹp.
Theo thống kê hiện nay, trên địa bàn tp hcm có 28 điểm nguy cơ ủng tắc giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang triển khai các giải pháp chống ùn tắc giao thông, phấn đấu đến cuối năm 2019 xóa từ 2 đến 3 điểm. Để giảm cái ùn tắc giao thông trên địa bàn, ngoài cái chúng ta phải áp dụng.

Chúng ta xác định là khả năng nó dễ xảy ra ùn tắc, ùn ứ đó ở trên từng địa bàn của quận, huyện. Nay chúng ta cũng đã xây dựng nhiều cái công trình giao thông.
Để đảm bảo khắc phục trước mắt ở những cái địa điểm này.
Trong đó các công trình nút giao thông rồi cầu vượt hay là mở rộng một số tuyến đường.
Ở các khu vực để làm sao hạn chế đến mức thấp nhất.
Bên cạnh đó thì chúng ta tổ chức lại cái giao thông ở một số khu vực mà nó chưa có phù hợp đó.
Để làm sao đảm bảo nó hạn chế mức thấp nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai các dự án nhằm hạn chế và xóa kẹt xe, tập trung ở cửa ngõ phía Tây Nam thành phố.
Trong đó có dự án xây dựng cầu Bưng.
Bên cạnh đó, cũng cần có giải pháp thiết thực đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án này, tránh để xảy ra thực trạng.
Trong thời gian xây dựng dự án chống ủng tắc giao thông thì lại gây ra tình trạng kẹt xe kéo dài.
Thưa quý vị, mới đây, Hội Xuất bản Việt Nam phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh và Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tọa đàm Thói quen đọc sách góp phần hình thành nhân cách cho học sinh như thế nào.
Nhiều phụ huynh, học sinh và chuyên gia giáo dục tham dự buổi tọa đàm đã kiến nghị đưa tiết đọc sách vào giờ học chính khóa.
Tại buổi tọa đàm, ông Lê Hoàng, Phó Chủ tịch Hội xuất bản Việt Nam cho rằng.
Việc hình thành và phát triển thói quen đọc sách cho học sinh trong nhà trường.
Chính là góp phần thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Nhiều giáo viên học sinh đã trình bày tham luận và cho thấy vai trò thiết yếu của việc đọc sách.
Giúp hình thành nhân cách của học sinh, đặc biệt là trong thời buổi công nghệ số như hiện nay.
Qua đó đề nghị cần có một tiết đọc sách trong thời khóa biểu chính khóa.
Để giáo viên có thời gian giúp học sinh có thói quen đọc sách tốt hơn.
Trước mắt, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nên cho phép các trường thực hiện tích hợp tiết đọc sách trong tiết sinh hoạt lớp.
Hội Xuất bản Giáo dục Việt Nam, Sở Giáo dục Đào tạo và Thành đoàn Tp hcm.
Cũng thống nhất sẽ ban hành thông báo liên tịch nhằm đẩy mạnh các giải pháp xây dựng thói quen đọc sách.
Tác động tích cực đến sự hình thành và phát triển nhân cách của đội viên học sinh trên địa bàn thành phố.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Chủ tịch nước.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự hội thảo có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và địa phương.
Báo cáo tham luận tại hội thảo đã một lần nữa tập trung làm rõ và khẳng định những nội dung.
Giá trị lý luận và thực tiễn được kết tinh cũng như kết quả mà toàn Đảng, toàn dân và toàn quân đã đạt được.
Trong 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những lời căn dặn và mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bản di chúc giản dị mà thiêng liêng.
Có ý nghĩa lịch sử và thời đại sâu sắc, đồng thời thấm đẫm tinh thần nhân văn cao cả.
Đó là tư tưởng xây dựng chỉnh đốn Đảng trong sạch, vững mạnh.
Hoàn thành sứ mệnh lãnh đạo cầm quyền của Đảng, đoàn kết trong Đảng, đoàn kết dân tộc và đoàn kết quốc tế.
Thực hiện chính sách xã hội, phát triển kinh tế, văn hóa, phát huy nguồn lực con người.
Không ngừng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân, chăm lo bồi dưỡng thế hệ cách mạng cho đời sau.
Kiên định mục tiêu đi lên chủ nghĩa xã hội và thực hiện công cuộc đổi mới.
Các ý kiến tại hội thảo cũng đưa ra những giải pháp quan trọng nhằm đẩy mạnh sự nghiệp xây dựng.
Và phát triển đất nước ta trong bối cảnh hiện nay. Gắn thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với thực hiện thắng lợi nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 11 và 12 của Đảng.
Về một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay và tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng cũng như chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cũng trong sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị chuyên đề.
Ý nghĩa lịch sử và giá trị trường tồn di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những kết quả nổi bật sau 50 năm thực hiện di chúc của người.
Cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt, báo cáo viên trong Công an Nhân dân.
Theo hình thức truyền hình trực tuyến trong toàn lực lượng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương trực tiếp truyền đạt, phổ biến.
Những nội dung cơ bản, ý nghĩa lịch sử và giá trị trường tồn di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những kết quả nổi bật sau 50 năm thực hiện di chúc của người.
Qua đó giúp các đại biểu nhận thức sâu sắc hơn những nội dung cơ bản.
Giá trị to lớn di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và quá trình 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Thấm nhuần lời dạy, lời căn dặn của Bác, mọi hành động, việc làm của cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân phải luôn vì lợi ích của nhân dân, phục vụ nhân dân.
Với tinh thần thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Lấy niềm vui của nhân dân làm niềm vui lẽ sống của mình.
Sau hội nghị, ban tổ chức đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục.
Triển khai việc học tập, sinh hoạt chuyên đề nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh với hình thức phù hợp.
Có ý nghĩa thiết thực, là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn lực lượng.
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Cục Hậu cần Bộ Công an đã tổ chức hội thi.
báo cáo viên giỏi năm hai nghìn mười chín
Hội thi được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cấp ủy.
Lãnh đạo, cán bộ, đảng viên đối với công tác tuyên truyền miệng và hoạt động báo cáo viên.
Đồng thời nắm được thực trạng, chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên có tiềm năng phát triển.
Tạo điều kiện bồi dưỡng nâng cao trình độ năng lực để lựa chọn tham gia hội thi cấp bộ.
Đây cũng là dịp để cán bộ đảng viên trong đơn vị có cơ hội giao lưu.
Học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm, kỹ năng tuyên truyền miệng, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Tìm ra những phương pháp truyền đạt hữu hiệu để đưa các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước và nghị quyết của Đảng, các chỉ thị, các cuộc vận động đi vào cuộc sống.
Góp phần nâng cao nhận thức, thống nhất tư tưởng và hành động.
Củng cố niềm tin, động viên toàn thể cán bộ đảng viên trong cục.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Hội thi có sự tham gia của 21 thí sinh, tranh tài tại hai nội dung là thi thuyết trình và thi vấn đáp trả lời câu hỏi của ban giám khảo. Thưa quý vị, và chiều qua tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn
Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Tô Anh Dũng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao đã đồng chủ trì hội thảo chuyên đề Vấn đề an ninh chính trị liên quan đến sự phát triển của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến khẳng định, thời gian qua, nhất là sau khi Bộ Chính trị ban hành kết luận số 102 KLTVK.
Về hội quần chúng, các hội quần chúng và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Ngày càng phát triển nhanh về số lượng, đa dạng về hình thức tổ chức, tính chất hoạt động phong phú.
Hoạt động của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn người Việt Nam ở nước ngoài.
đã góp phần tích cực và phát triển
Vào việc xây dựng, củng cố, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đóng góp không nhỏ vào sự phát triển chung của đất nước.
Tuy nhiên, thực tiễn cũng đã chỉ ra nhiều vấn đề trong công tác quản lý nhà nước đối với các hội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá những vấn đề an ninh chính trị.
Với sự phát triển của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Những khó khăn, thách thức đang đặt ra trong công tác quản lý hội.
Trên cơ sở đó, đề xuất Đảng, Nhà nước các chủ trương, chính sách nâng cao hiệu quả công tác quản lý hội quần chúng.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Vấn đề an ninh chính trị liên quan đến sự phát triển của các hội quần chúng trong nước.
Và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài là vấn đề quan trọng.
Đề nghị các bộ ban ngành liên quan cần thực hiện nhiều biện pháp để tháo gỡ các vướng mắc.
Đặc biệt cần lưu tâm đến một số biện pháp như tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Chú trọng công tác tuyên truyền, vận động để các hội quần chúng hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện.
Tự quản, tự chịu trách nhiệm và tuân thủ pháp luật đúng tôn chỉ mục đích.
Đồng thời thực hiện các biện pháp phù hợp để bài trừ, ngăn chặn các tổ chức bất hợp pháp đang hoạt động.
Phát biểu kết thúc hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Là cơ quan chủ trì tổ chức hội thảo, đồng thời là một cơ quan nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Bộ Công an sẽ nghiêm túc ghi nhận, tiếp thu các ý kiến được các đại biểu nêu tại hội thảo.
Đồng thời tổ chức nghiên cứu, rà soát và sẽ thực hiện nhiều biện pháp trong thời gian tới.
Để tháo gỡ các vướng mắc, bất cập, tăng cường hiệu quả công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Liên quan đến sự phát triển của các hội quần chúng trong nước và các hội đoàn của người Việt Nam ở nước ngoài.
Đấu tranh, ngăn chặn hoạt động của các hội nhóm bất hợp pháp hoạt động tại Việt Nam và trên không gian mạng.
Trong khuôn khổ.
Chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019 vào sáng nay tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã diễn ra lễ khánh thành đưa vào sử dụng nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đại tướng Niêng Phát, Quốc vụ Khanh, Thường trực Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Đã tới dự và cắt băng khánh thành trong niềm hân hoan vui mừng của nhân dân hai nước.
Cũng trong dịp này, khóm Xuân Bình, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Và ấp Tà Rưng, xã Phnom Dan, huyện Kirivong, tỉnh Takeo, Vương quốc Campuchia.
Tổ chức lễ sơ kết cụm dân cư, lễ kết nghĩa cụm dân cư hai bên biên giới.
Hai bên đã thống nhất tăng cường hơn nữa tinh thần đoàn kết, bảo vệ đường biên cột mốc.
Cùng giúp nhau phát triển kinh tế, giữ gìn bản sắc văn hóa, phát huy mối quan hệ tốt đẹp lâu đời giữa hai dân tộc, hai quốc gia.
Hai đoàn Bộ Quốc phòng Việt Nam và Campuchia đã trao quà tặng cho đại diện nhân dân hai cụm dân cư.
Và mong muốn bà con phát huy cao nhất giá trị sử dụng của nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia.
Góp phần xây dựng tình hữu nghị giữa hai bên ngày càng bền chặt.
Cũng trong sáng nay tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, nghi thức chào cột mốc chủ quyền chứng kiến.
Tra song phương đã được quân đội hai nước Việt Nam Campuchia thực hiện trang trọng.
Đây là một trong những hoạt động chính nằm trong chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019.
Nghi thức chào cột mốc và chứng kiến tuần tra song phương được tiến hành tại khu vực cột mốc quốc giới 275 biên giới Việt Nam Campuchia.
Thông qua hoạt động phối hợp tuần tra, lực lượng bảo vệ biên giới của hai tỉnh Takeo Campuchia và An Giang Việt Nam.
Có thêm cơ hội gặp gỡ, giao lưu, tin cậy, hiểu biết, tôn trọng lẫn nhau.
Cùng nhận thức đúng đắn về đường biên giới và hệ thống cột mốc quốc gia.
Sau lễ chào cột mốc và chứng kiến tuần tra chung, đại diện lãnh đạo hai nước đã cùng trồng cây lưu niệm.
Tại khu vực cột mốc biên giới Việt Nam Campuchia, đánh dấu mối quan hệ hữu nghị bền chặt giữa hai quốc gia.